hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đại Lộc cho biết, chỉ trong vòng chưa đầy 4 giờ đồng hồ, nước dâng cao lên đến 2 mét.
Khiến nhiều tuyến đường và nhà của người dân ngập sâu trong nước.
Nước dâng cao khiến quán của anh bị ngập.
Anh cho biết đến cuối giờ chiều nước bắt đầu trứng lại xuống chậm, nhiều khả năng nước đang rút.
Ngoài các khu vực kể trên, nhiều nơi như thị trấn Ái Nghĩa, xã Đại Hương cũng bị ngập sâu.
Vào chiều ngày 17 tháng 10, các phương tiện không thể di chuyển do tuyến đường vào thị trấn bị ngập sâu.
Theo số liệu thống kê vào lúc 16 giờ, các thủy điện A Vương, Đắc Mi 4, sông Bung 4 xả nước về sông Vu Gia.
Với lưu lượng 3.044 m ba một giây, lúc 17 giờ là 2.461 m ba một giây.
Liên tục từ 8 giờ ngày 17 tháng 10, các thủy điện trên sản nước về sông Vu Gia.
Với lưu lượng trung bình khoảng 4.000 m ba một giây.
Đỉnh điểm lúc 11 giờ, mực nước xả lên đến 5.075 m ba một giây.
Tại khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Mưa lớn khiến lũ trên các sông lên cao, nhiều khu vực bị ngập lụt, chia cắt.